Công tác tài chính, ngân sách vẫn có nhiều thành tựu quan trọng và khá toàn diện, góp phần tích cực ổn định vĩ mô, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo quốc phòng an ninh giai đoạn.
Về kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn 2021-2025, các đại biểu cho rằng đối với các công trình dự án trọng điểm thì cần phải làm tốt vai trò kiểm tra giám sát để đảm bảo tiến độ giải ngân các công trình.
Từ việc này sẽ dẫn tới hai tình trạng trái ngược nhau. Thứ nhất là dự án có khả năng giải ngân tốt thì thiếu vốn, và dự án mà không giải ngân được thì vốn chờ dự án. Giai đoạn 2021-2025, nhiều đại biểu đánh giá kế hoạch đầu tư công trung hạn đã có nhiều điểm mới, đó là gói gọn dự án dưới 5.000 dự án, không dàn trải, lấy nguồn vốn đầu tư công làm vốn mồi cho các nguồn lực xã hội khác cùng tham gia. Bên cạnh đó, Chính phủ đã trình Quốc hội xem xét tập trung cho các công trình quan trọng, các chương trình mục tiêu quốc gia, các dự án trọng điểm có ý nghĩa lớn để tạo sự lan tỏa, nâng cao năng lực cạnh tranh của nền kinh tế, các dự án có tính chất liên kết vùng, liên kết địa phương để tạo sự đột phá, thu hút đầu tư xã hội.
Vào chiều qua, các đại biểu tổ 5 đã có thảo luận tại tổ về chủ trương đầu tư các chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững, xây dựng nông thôn mới giai đoạn 2021-2025.
Cơ bản, các đại biểu đều tán thành với sự cần thiết của chủ trương đầu tư chương trình Mục tiêu Quốc gia giảm nghèo bền vững giai đoạn 2021-2025 và xây dựng nông thôn mới giai đoạn 2021-2025 nhằm tiếp tục phát huy những thành tựu, khắc phục tồn tại hạn chế của chương trình Mục tiêu Quốc gia giảm nghèo bền vững giai đoạn 2016-2020, chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới, từng bước tăng tính bền vững của kết quả giảm nghèo, nâng.

Đó, nhiều ý kiến cũng khẳng định nhằm tiếp tục phát huy hiệu quả các chương trình mục tiêu quốc gia này, bên cạnh những giải pháp hiệu quả, cần có những cách làm sáng tạo hơn, mang tính đột phá.

thứ kiến cũng khẳng định nhằm tiếp tục phát huy những thành tựu khắc phục tồn tại hạn chế của chương trình mục tiêu quốc gia này bên cạnh những giải pháp hiệu quả mang tính đột phá

Bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, nhiều hoạt động tri ân đã không thể tổ chức. Do vậy, đồng thầy Đỗ Thị Luyên đã tự mình chuẩn bị lễ vật và thực hành nghi lễ tại chính ngôi đền Thanh Vân Phủ của mình theo đúng tinh thần phòng chống dịch, không tập trung đông người.
Đồng thầy Đỗ Thị Luyên thường thể hiện giá hầu Chầu Bát, Bát Nàn Đại tướng Đông Nhung. Đây là một vị tướng tài giỏi, anh dũng trong cuộc khởi nghĩa Hai Bà Trưng. Tương truyền bà đã giúp nhân dân vượt qua 8 nạn nên được tôn danh là Chầu Bát.